Tổng kết 30 năm qua cho thấy, việc mở cửa thu hút vốn đầu tư nước ngoài là một chủ trương đúng đắn.
Đã góp phần thực hiện nhiều mục tiêu phát triển kinh tế xã hội quan trọng của đất nước.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết 30 năm thu hút và quản lý đầu tư nước ngoài diễn ra vào sáng nay.
Đây là hội nghị quy mô cấp quốc gia với sự tham dự của hơn 3.500 đại biểu, đại diện các bộ ngành trung ương và địa phương.
Các nhà khoa học, hiệp hội và các nhà đầu tư nước ngoài.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam khẳng định nhất quán khu vực kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài.
Luôn là một bộ phận quan trọng của nền kinh tế.
Sau 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài, nay Việt Nam thực hiện chính sách hợp tác đầu tư nước ngoài với nội hàm mở rộng hơn.
Hợp tác đầu tư nước ngoài là hợp tác cả về quản lý, kết nối, đầu tư mua lại, sáp nhập lẫn nhau.
Đặc biệt hợp tác bảo vệ môi trường, bảo vệ người lao động, bảo đảm các lợi ích xã hội.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ việc liên kết khu vực đầu tư nước ngoài và khu vực trong nước.
Chuyển giao công nghệ chưa đạt được như kỳ vọng, chủ yếu là gia công, lắp ráp, tỷ lệ nội địa hóa trong một số ngành còn thấp.
Giá trị gia tăng trên sản phẩm không cao.
Một số dự án đầu tư nước ngoài tiêu tốn năng lượng, tài nguyên, gây ô nhiễm môi trường.
Còn biểu hiện báo lỗ, chuyển giá, đầu tư chui, không đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người lao động.
Chất lượng nguồn nhân lực, trình độ quản lý, kết cấu hạ tầng còn nhiều bất cập.
Công tác quản lý nhà nước về đầu tư nước ngoài còn thiếu sự phối hợp chặt chẽ từ trung ương đến địa phương.
Thiếu các quy định và tư duy quản lý phù hợp, mang tính cạnh tranh để thu hút các tập đoàn toàn cầu, các nhà đầu tư công nghệ cao.
Thủ tướng nêu rõ, các nhà đầu tư nước ngoài mang vốn vào đầu tư nước ta.
Là rất quý, nhưng có tranh thủ được nguồn lực này cho phát triển, cho nâng cao quốc lực của đất nước hay không?
Thì lại là trách nhiệm của chúng ta.
Điều này đòi hỏi phải có các giải pháp đồng bộ, tổng thể và quyết tâm cao để sớm khắc phục trong thời gian tới.
Hoàn thiện khung pháp luật liên quan đến đầu tư, đảm bảo sự tương thích, đồng bộ giữa các nhà.
Những các luật đầu tư, luật doanh nghiệp, luật xuất nhập cảnh, luật lao động, quy hoạch, du lịch, v v.
Phù hợp với các cam kết quốc tế.
Nhất là các APTA thế hệ mới, trong đó có thực hiện chủ trương hợp tác đầu tư nước ngoài.
Có ưu tiên, chọn lọc gắn với mục tiêu nâng tầm trình độ nền kinh tế, xây dựng nền kinh tế tự chủ.
Là khuyến khích hỗ trợ doanh nghiệp trong nước liên doanh, liên kết, góp vốn, mua cổ phần.
Phần vốn góp của doanh nghiệp đầu tư nước ngoài trong các dự án sử dụng công nghệ cao, công nghệ mới, công nghệ hỗ trợ.
Bên cạnh đó, cần hoàn thiện chính sách ưu đãi.
Khuyến khích đầu tư trên nguyên tắc gắn với cơ chế kiểm tra, giám sát để đảm bảo doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Thực hiện đúng cam kết đầu tư, tuân thủ đúng tiêu chí, điều kiện hưởng ưu đãi.
Tạo cơ chế kết nối các hoạt động xúc tiến về đầu tư thương mại du lịch nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động xúc tiến.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, hoàn thiện cơ chế phân công, phân cấp quản lý nhà nước.
Về đầu tư nước ngoài giữa các cơ quan trung ương và địa phương.
Nhân dịp này, Thủ tướng bày tỏ cảm ơn, đánh giá cao các nhà đầu tư nước ngoài đã tin tưởng Việt Nam.
Lựa chọn Việt Nam và đã đồng hành cùng Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Huân chương Lao động hạng ba cho Cục Đầu tư nước ngoài.
Và nhiều phần thưởng cao quý của nhà nước cho các cơ quan, tập thể, cá nhân.
Các doanh nghiệp FDI có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.